Bộ Công Thương vừa ban hành dự thảo thông tư quy định việc không áp dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường có xuất xứ từ các nước ASEAN.
Dự thảo nêu rõ không áp dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đối với mặt hàng đường có xuất xứ từ các nước ASEAN theo quy định của pháp luật hiện hành.
Số lượng đường nhập khẩu từ các nước ASEAN không tính vào lượng hạn ngạch thuế quan hàng năm do Bộ Công Thương công bố.
Theo cam kết của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO áp dụng cho các nước WTO.
Về thuế suất thuế nhập khẩu, dự thảo đề xuất thuế suất thuế nhập khẩu mặt hàng đường có xuất xứ từ các nước ASEAN thực hiện theo quy định của chính phủ.